Tính đến 18 h ngày 16 tháng 8, cả nước ghi nhận thêm 11 ca nhiễm mới.
Tuy nhiên, có một thông tin khả quan khác là đã có 9 bệnh nhân mắc COVID-19 được công bố khỏi bệnh trong ngày hôm nay.
Đều là các bệnh nhân tại Đà Nẵng.
Những bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày hôm nay gồm 7 bệnh nhân tại Trung tâm Y tế Hòa Vang.
Lần lượt là bệnh nhân số 465, 489, 509, 668, 691, 707 và 700.
Và hai bệnh nhân tại Bệnh viện Phổi Đà Nẵng là bệnh nhân 582 và bệnh nhân 600.
Các bệnh nhân này đều cho kết quả xét nghiệm âm tính với virus SARS-CoV-2 nhiều lần.
Sau khi được công bố khỏi bệnh, các bệnh nhân được đưa về cơ sở cách ly tiếp 14 ngày dưới sự giám sát chặt chẽ của lực lượng y tế địa phương.
bên cạnh đó các bệnh nhân được đưa về cơ sở cách ly tiếp mười bốn ngày dưới sự giám sát chặt chẽ của lực lượng y tế địa phương
bên cạnh đó bảy mươi bệnh nhân không mắc covid mười chín trong tổng số chín mươi năm bệnh nhân được chuyển về từ bệnh viện đà nẵng
Tới cách ly và điều trị tại Bệnh viện Đa khoa khu vực miền núi phía Bắc Quảng Nam.
Với sự hỗ trợ của Bệnh viện Bạch Mai cũng được xuất viện trong ngày hôm nay.
Sau khi đã thực hiện đủ thời gian cách ly 14 ngày theo quy định và có kết quả âm tính với SARS-CoV-2 3 lần liên tiếp.
Những trường hợp còn lại tiếp tục được giữ lại bệnh viện để điều trị.